Thưa quý vị, để kéo dài thời gian bảo quản và tăng hương vị, nhiều địa phương có truyền thống chế biến tôm tươi thành tôm khô và cung cấp số lượng lớn trên thị trường. Những bao
Cơ sở sẽ sử dụng tôm nguyên liệu ươn thối để chế biến thành tôm khô.
Với phương pháp này, tôm thành phẩm sẽ kém bắt mắt hơn, đồng thời nhanh xuất hiện hiện tượng mốc nếu tích trữ trong thời gian dài.
Để khắc phục những yếu điểm đó, cơ sở sản xuất buộc phải sử dụng chất bảo quản như được bổ sung phẩm màu để tăng thêm phần bắt mắt.
Điều này cũng lý giải hiện tượng nhiều cơ sở có thể tích trữ hàng trong điều kiện thông thường hàng năm mà.
Phẩm để chống thối hoặc chống chống nấm mốc đó, thì cái phụ gia này nó có rất nhiều, nó có là mấy trăm chất, nhưng một cái điều nhấn mạnh là gì? Luôn luôn phải giữ ở cái mức cho phép. Còn nếu như mình vượt.
Cho phép thì nó sẽ gây tổn hại sức khỏe con người. Có thể thấy những loại tôm khô được nhóm phóng viên chương trình mua tại 3 cửa hàng khác nhau với mức giá lần lượt là 700.000 đồng,
450.000 đồng và 320.000 đồng có cảm quan khác nhau.
Loại tôm khô được mua ở cửa hàng thứ nhất có giá 700.000 đồng một kg, có màu tự nhiên, đuôi đỏ và bụng trắng.
Khi ngâm vào nước không ra màu.
Loại thứ hai có giá 450.000 đồng một kg, có màu bất thường.
Toàn bộ con tôm đã có màu đỏ rõ rệt và rất đều màu.
Khi ngâm vào nước ra màu đục.
Loại tôm thứ ba mà nhóm phóng viên mua có giá 320.000 đồng một kg, được quảng cáo là hàng ưa thích của nhà hàng.
Lại có màu xỉn hẳn so với hai loại còn lại.
Các chấm mốc xuất hiện khá rõ và nhiều, khi ngâm nước không ra màu.
Thông thường thì các cái phẩm màu từ nguồn gốc tự nhiên ấy, như tôi nói nó có cái yếu điểm.
Tức là nó ít bền hơn cái phẩm màu mà tổng hợp.
Cái loại mà cần phải bảo quản lâu.
Ví dụ như là các cái loại đồ khô thì cái màu tự nhiên nó lại có cái ưu điểm như vậy.
Cho nên là người ta rất ít, rất ít khi người ta sử dụng cái đó.
Vì sử dụng cái đó là nó cái rủi ro đối với lại cái kinh doanh người ta nó cao.
Cho nên đa số người ta sử dụng các cái màu gọi là các cái màu tổng hợp.
Như vậy, giống như nhiều loại hàng tôm khô khác, hóa chất thường được các cơ sở thêm vào tôm.
Để chống mốc và tạo cảm quan màu sắc đánh lừa người tiêu dùng.
Trong các chương trình tiếp theo, những loại hóa chất có khả năng phù phép cấp tốc sẽ tiếp tục được hé lộ.
Để đảm bảo cho tôm khô luôn được giá, nhiều cơ sở sản xuất đã sử dụng tiểu xảo trong quá trình chế biến.
Nhằm hóa phép nguyên liệu ương thối thành những loại tôm khô đắt tiền bắt mắt.
Vì vậy, người dùng cần hết sức cảnh giác, tránh mua tôm khô có màu sắc bất thường.
Được bán trôi nổi trên thị trường.
Để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, để tạo mẫu mã đẹp và tăng trọng lượng, nhiều người bán đã bơm tạp chất vào tôm.
Những chất này là gì và có nguy hại như thế nào đến sức khỏe người tiêu dùng?
Mời quý vị theo dõi chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn để tìm hiểu về vấn đề này.
Thanh tra Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu vừa phối hợp với huyện Đông Hải.
Tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một cơ sở thu mua tôm nguyên liệu.
Có nhiều người đang bơm chích tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Sau đó, đoàn kiểm tra bất ngờ ập vào kiểm tra cơ sở kinh doanh thu mua tôm nguyên liệu.
Do ông Đoàn Văn Thục, 36 tuổi, ngụ ấp Hòa 2, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu làm chủ.
Và bắt quả tang có hàng chục công nhân đang bơm tạp chất vào tôm.
Tại hiện trường có gần 70 kg tôm nguyên liệu đã được bơm tạp chất CMC.
Nhiều thau chứa CMC đã pha đặc.
Một số ống bơm CMC chưa pha cùng một số dụng cụ khác phục vụ cho việc bơm tạp chất vào tôm.
Ngay sau đó, đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản, thu giữ một số tang vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây không phải là lần đầu tiên cơ sở bơm tạp chất vào tôm bị bắt.
Trước đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Đã bắt quả tang tại cơ sở kinh doanh của Lê Quang Long tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Có hai người đang bơm tạp chất aga vào 8 kg tôm nguyên liệu.
Hiện trường còn khoảng 10 kg.
Cơ sở này đã bơm tạp chất aga vào tôm.